Tiếp tục ngày làm việc thứ 11, chiều nay Quốc hội tập trung thảo luận về công tác phòng chống tham nhũng năm 2015.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, bên cạnh kết quả đã đạt được, công tác này trong năm 2017 vẫn còn tồn tại nhiều vấn đề.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Tư pháp, nhiều cơ quan, tổ chức, cá nhân có sai phạm nhưng không bị áp dụng bất kỳ hình thức kỷ luật nào.
Cá biệt có địa phương qua hoạt động thanh tra, kiến nghị xử lý 971 người thì có đến 940 người được phê bình nghiêm khắc, kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Thảo luận về hiệu quả công tác phòng chống tham nhũng, một số đại biểu cho rằng tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng còn quá hạn chế.
Và đặc biệt là tỷ lệ thu hồi giảm dần qua các giai đoạn thanh tra, điều tra xét xử, thi hành án.
Tổng kết 10 năm thi hành luật cho thấy thiệt hại hơn 59.700 tỷ đồng và 400 hectare đất nhưng thu hồi rất thấp.
Chỉ 7,82% tiền.
Và tài sản, 54,7% về đất.
Những năm gần đây, thu hồi có tăng nhưng chưa đạt yêu cầu.
Trong nhiều trường hợp, phần lớn khối tài sản tham nhũng đó đã được ngụy trang, chuyển hóa, chuyển đổi, tẩu tán, hợp pháp hóa.
Thậm chí là sử dụng phần lớn tài sản chiếm được, tiêu xài hoang phí nên khi phát hiện không còn có khả năng khắc phục hậu quả.
Thêm vào đó, theo ý kiến của một số đại biểu, việc kê khai tài sản chưa sát thực tế.
Các giải pháp kiểm soát lợi ích gia đình cũng hạn chế, việc xử lý trách nhiệm người đứng đầu cũng chưa thật sự hiệu quả.
Gần đây dư luận cử tri của cả nước nóng lên khi nói đến vấn đề công khai minh bạch.
Trong kê khai tài sản của cá nhân, của cán bộ công chức, nhất là người giữ chức vụ quyền hạn.
Nắm cương vị lãnh đạo ở các vị trí nhạy cảm, dễ phát sinh tài sản bất thường và phát sinh tham nhũng.
Có những vụ việc gây dư luận bất bình vì khối tài sản khổng lồ của một số cán bộ công chức có chức vụ.
Ở bộ, tổng công ty, công ty nhà nước, các cấp các ngành ở trung ương, địa phương trong thời gian dài.
Đã qua nhiều lần kê khai tài sản thu nhập không đúng, không đầy đủ theo quy định về kê khai tài sản thu nhập.
Việc xử lý trách nhiệm người đứng đầu khi để xảy ra tham nhũng vẫn còn gặp nhiều khó khăn do chưa có quy định rõ ràng.
Số người đứng đầu bị xử lý còn ít so với vụ việc tham nhũng được phát hiện.
Đề xuất giải pháp nâng cao hiệu quả phòng chống tham nhũng, nhiều đại biểu cho rằng.
Cần hoàn thiện về văn bản chính sách, nâng cao tỷ lệ thu hồi tài sản tham nhũng.
Vì đây là tiêu chí đánh giá hiệu quả của công tác này.
Thu hồi tài sản tham nhũng là hoạt động quan trọng và là thước đo hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng.
Chính vì vậy, các cơ quan thanh tra, điều tra, viện kiểm sát, tòa án cần có sự quyết tâm hơn nữa.
Chủ động hơn nữa trong công tác này.
Có như vậy sẽ giúp khắc phục hậu quả nguy hiểm cho xã hội của hành vi tham nhũng.
Trả lại nguồn lực cho đất nước, góp phần hạn chế.
Triệt tiêu mục đích kinh tế của tội phạm tham nhũng.
Ngày mai ngày 7 tháng 11, Quốc hội sẽ dành buổi sáng để các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận.
Về công tác phòng chống tội phạm, phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.